Trong thời gian qua có nhiều bệnh nhân nhiễm COVID-19 có bệnh lý nền đi kèm như tiểu đường.
Khiến tình trạng bệnh trở nặng và diễn biến nhanh hơn.
Việc ổn định đường huyết để hạn chế nguy cơ biến chứng là rất cần thiết đối với những trường hợp này.
Tìm ra các hoạt chất mới có tác dụng hạ đường huyết, giúp điều trị tiểu đường chỉ có trong dây thìa canh Việt Nam.
Là công trình nghiên cứu được thực hiện bởi tiến sĩ Hoàng Minh Châu đã mở ra một hướng đi mới.
Trong việc chữa bệnh bằng phương pháp đông tây y kết hợp.
Đồng thời giúp giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19 ở người tiểu đường.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Thì những người có các bệnh nền như tiểu đường, huyết áp, tim mạch cần chú ý giữ gìn sức khỏe.
Tiến sĩ Hoàng Minh Châu đã tìm ra những hoạt chất có tác dụng chữa trị bệnh tiểu đường trong dây thìa canh của Việt Nam.
Công trình nghiên cứu này đã được kiểm duyệt và công nhận bởi Hiệp hội Hóa học Bắc Mỹ và châu Âu.
Từ đó, nhiều sản phẩm có giá trị cao trong việc hỗ trợ điều trị tiểu đường.
đã được ứng dụng và sản xuất, giúp người dân có thể dễ dàng tiếp cận hơn với những sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Đạt chất lượng và được sản xuất từ chính dược liệu của Việt Nam.
Khi hạ đường huyết, hạn chế nguy cơ biến chứng sẽ giảm thiểu tử vong đối với người bị tiểu đường nhưng mắc COVID-19.
Qua nghiên cứu từ cái dây thìa canh từ vùng trồng đạt tiêu chuẩn GACP của công ty Nam Dược tại Hải Hậu, Nam Định.
Chúng tôi phát hiện ra.

Và thử tác dụng sinh học.
Cái chất này thì xác định có hai chất có tác dụng hạ đường huyết mạnh nhất.
Từ đó thì từ cái kết quả này thì chúng tôi đã xây dựng được cái phương pháp định lượng để mà chuẩn hóa cái dược liệu dây thìa canh Việt Nam.
Và từ đấy có thể làm giàu hoạt chất để đưa vào cái sản phẩm từ Diabena để làm tăng tăng tác dụng hạ đường huyết cho người bệnh tiểu đường.
Đã có nhiều trường hợp bị biến chứng vì tự ý điều trị bệnh tiểu đường gây nguy hiểm.
Người dân cần nghe theo hướng dẫn điều trị bệnh và khuyến cáo của nhân viên y tế.
Đối với người bệnh tiểu đường thì nếu mà đường huyết giai đoạn tiền tiểu đường hay là gọi là rối loạn dung nạp gluco.
Với cái hàm lượng đường huyết dưới 6,5 mmol trên lít.
Thì người bệnh có thể sử dụng các cái sản phẩm đông y hoặc là thảo dược kết hợp với các chế độ điều chỉnh về chế độ sinh hoạt, tập luyện.
Khi có bệnh nền, cần nâng cao chú trọng phòng dịch COVID-19 nhiều hơn.
Các biện pháp được chuyên gia khuyến cáo bao gồm luyện tập thường xuyên, ăn uống khoa học và sử dụng thuốc theo đúng chỉ định.
Khi sử dụng sản phẩm hỗ trợ, cần lựa chọn loại có nguồn gốc rõ ràng và được kiểm định.